Liên quan tới vụ cháy tại quán karaoke phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy khiến ba cán bộ chiến sĩ hy sinh.
Chiều ngày hôm nay tại Bệnh viện 19 tháng 8 Bộ Công an đã tổ chức khám sức khỏe tổng quát cho toàn bộ cán bộ chiến sĩ tham gia chữa cháy trong vụ cháy trên.
Cán bộ chiến sĩ đã được khám tổng quát, chuyên khoa hô hấp, tai mũi họng, tâm thần kinh, chụp X quang tim phổi, xét nghiệm máu, đo chức năng hô hấp.
Kết quả bước đầu cho thấy đa số cán bộ chiến sĩ đều gặp phải các triệu chứng về hô hấp như ho, đau họng, tức ngực và một số có biểu hiện khó thở nhẹ.
Dựa trên kết quả khám lâm sàng và các xét nghiệm thực hiện, Bệnh viện 19 tháng 8 sẽ đưa ra hướng xử lý cho các chiến sĩ sử dụng thuốc về hô hấp chống viêm và giảm đau.